Trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua đèo Lò So thuộc huyện Đắc Lây, tỉnh Kon Tum.
Ngành chức năng đã tái sử dụng những chiếc lốp ô tô cũ để làm hộ lan can bằng lốp hoặc hốc lãnh nạn.
Đây được xem như là một biện pháp hỗ trợ giảm thiểu hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Khi mà có tai nạn tại các điểm giao thông phức tạp, nhiều góc cua, dốc, đồi núi.
Để xóa những điểm đen về tai nạn giao thông trên đèo Lò Xo.
Năm hai nghìn mười chín, các ngành chức năng đã đưa ra nhiều giải pháp như lắp đặt hộ lan mềm bằng lốp ô tô cũ.
Đổ đầy cát được gắn cố định vào trụ sắt, trôn sâu xuống nền tại 13 đoạn của các góc cua, dốc.
nơi tiềm ẩn cao về tai nạn giao thông, bổ sung nhiều biển cảnh báo, hệ thống chiếu sáng.
Các hốc lánh nạn, camera giám sát tốc độ để theo dõi các lái xe vi phạm về an toàn giao thông.

đồ đầy cát được gắn cố định vào trụ sắt trôn sâu xuống nền tại mười ba đoạn của các gốc cua dốc nền tại mười ba đoạn của các gốc cua dốc nền tại mười ba đoạn của các gốc cua dốc nền tại mười ba đoạn của các gốc cua

các ngành chức năng đã đưa ra nhiều giải pháp như lắp đặt hộ lan mềm bằng lốp ô tô dốc nền tại mười ba đoạn của các gốc cua dốc nền tại mười ba đoạn của các gốc cua